các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại sao đến giờ những lời tiên tri của bà Vanga luôn là bí ẩn lớn đối với nhân loại?
Và các chuyên gia cũng chưa thể giải thích triệt để.
Dưới đây là những lời tiên tri của bà Vanga từ năm 2023 đến năm
Năm 2023, quỹ đạo trái đất thay đổi.
Năm 2025, xuất hiện một bộ phận nhỏ người di cư đến châu Âu.
Năm 2028, loài người sẽ tạo ra một nguồn năng lượng mới.
Kiểm soát được các phản ứng nhiệt hạch và nạn đói dần dần được khắc phục.
Cũng trong thời gian này, con tàu vũ trụ có người lái đầu tiên sẽ đổ bộ lên sao Kim.
Năm 2033, băng ở các vùng cực sẽ tan chảy, mực nước ở Thái Bình Dương sẽ dâng cao.
Năm 2043, nền kinh tế thế giới phát triển rất phồn thịnh.
Người Hồi giáo sẽ cai trị toàn bộ lãnh thổ châu Âu.
Năm 2046, bất kỳ cơ quan nào trong cơ thể người đều có thể được tiến hành cấy ghép.
Việc thay thế các cơ quan trong cơ thể sẽ trở thành một trong những phương pháp chữa bệnh hữu hiệu.
Nhất. Năm 2066, trong lúc tấn công thành Roma của người Hồi giáo.
Mỹ sẽ lợi dụng một loại vũ khí mới, vũ khí thời tiết.
Trong thời gian này, trời sẽ trở lạnh đột ngột.
Năm 2076, xã hội sẽ không giai cấp hay còn gọi là chủ nghĩa cộng sản hình thành.
Năm 2084, loài người sẽ khôi phục lại thiên nhiên.
Năm 2088, xuất hiện một căn bệnh lạ, lão hóa chỉ trong vài giây.
năm hai nghìn tám mươi tám xã hội sẽ không giai cấp hay còn gọi là chủ nghĩa cộng sản hình thành
Căn bệnh lão hóa khủng khiếp này sẽ tràn lan trên toàn cầu.
Năm 2100, loài người sẽ tạo ra những mặt trời nhân tạo chiếu sáng phần tối của quả đất.
Năm 2123 sẽ xảy ra các cuộc chiến tranh giữa những nước nhỏ.
Năm 2125, tại Hungary, người ta sẽ nhận được tín hiệu lạ từ vũ trụ.
Cùng thời gian này, loài người lại một lần nữa tưởng nhớ về nữ tiên tri Vanga.
Năm 2130, nhiều vùng đất sẽ bị ngập trong nước.
năm hai nghìn một trăm ba mươi nhiều vùng đất sẽ bị ngập trong nước
Tư, con người sẽ biến thành một loài động vật kinh dị, nửa người nửa thú.
Năm 2167 xuất hiện tôn giáo mới.
Năm 2170 xảy ra một đợt hạn hán kéo dài.
Năm 2187, hai miệng núi lửa lớn nhất thế giới sẽ ngừng quá trình phun trào nham thạch.
Năm 2195, những quốc gia dọc bờ biển sẽ trở nên khá giả cả về năng lượng lẫn lương thực.
Năm 2196, người châu Á và châu Âu sẽ sinh sống trà trộn.
năm hai nghìn một trăm chín mươi sáu người châu á và châu âu sẽ sinh sống trà trộn
Quá trình phản ứng nhiệt hạch trên mặt trời sẽ chấm dứt và bắt đầu thời kỳ nguội lạnh.
Năm 2221, trong quá trình tìm kiếm sự sống ngoài trái đất, loài người sẽ có cuộc chạm trán rùng rợn.
Năm 2256, tàu vũ trụ mang một căn bệnh khủng khiếp về trái đất.
Năm 2262, quỹ đạo của các hành tinh dần bị thay đổi.
Cũng trong thời gian này, sao chổi sẽ đe dọa đến sự sống còn của sao Hỏa.
Năm 2271, các hằng số vật lý lại một lần nữa bị thay đổi.
Năm 2273 xảy ra sự xáo trộn giữa các chủng tộc da màu, da vàng, da trắng và da đen.
Tiếp đó sẽ xuất hiện các chủng tộc mới.
Năm 2279, loài người sẽ lấy năng lượng từ khoảng chân không hoặc từ những lỗ đen.
Năm 2288 xuất hiện những cuộc va chạm với người ngoài hành tinh.
Năm 2302, phát hiện quy luật và bí mật mới của vũ trụ.
Năm 2304, khám phá ra bí mật mặt trăng.
Năm 2341 xuất hiện một thiên thể vô cùng nguy hiểm tiến gần trái đất.
Năm 2354, một trong những mặt trời nhân tạo bị hỏng.
Kết quả dẫn tới đợt hạn hán kéo dài.
Năm 2378, năm 2480, hai mặt trời nhân tạo va vào nhau.
Trái đất bị rơi vào tình trạng hoảng loạn.
Năm 3010, sao chổi sẽ va vào mặt trăng.
Quanh trái đất lúc này sẽ xuất hiện một vành đai tọa.
Đá bụi. Năm 3797, đây là thời kỳ kết thúc sự sống trên trái đất.
Thời gian này cũng là cơ sở để loài người bắt đầu sống một cuộc sống mới.
Trên một hệ mặt trời khác, cuối cùng cũng kết thúc.
Chúng ta có thể tin hoặc không tin vào những lời tiên tri này.
Vì dù sao đi nữa, nhà tiên tri này cũng đã cách chúng ta cả 100 năm.
Và bà mất cách đây 26 năm.
Tuy nhiên, với mỗi góc nhìn, chúng tôi nghĩ rằng thế giới chúng ta đang sống.
Cũng nên coi đây là một lời cảnh báo. Bạn có thể không tin những bộ phim khoa học về một dịch bệnh nào đó hay là zombie, nhưng giờ đây Covid-19.
cảm ơn các bạn đã theo dõi

Nhà tiên tri này cũng cách chúng ta cả trăm năm và bà mất cách đây 26 năm. Tuy nhiên, với mỗi góc nhìn, chúng tôi nghĩ rằng thế giới.
Chúng ta đang sống cũng nên coi đây là một lời cảnh báo. Bạn có thể không tin vào những bộ phim.
Khoa học về một dịch bệnh nào đó hay là zombie.